các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

trong khi đó với các vùng biển khác bao gồm hai huyện đảo là huyện đảo hoàng sa và huyện đảo trường sa

và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Tiếp tục có sương mù và mưa phùn, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó với các vùng biển khác, bao gồm hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tốt, tầm nhìn xa trên 10 km, gió chỉ hoạt động ở mức cấp 4 đến cấp 5 nên không gây sóng cao và biển động. Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.